Tại quảng trường Lâm Viên, bên bờ Hồ Xuân Hương thơ mộng, Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 đã chính thức khai mạc.
Tham dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương và nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Đêm hội khai mạc mở đầu bằng chương trình diễu hành với dàn kèn hoa cách điệu như một lời chào.
Chương trình khai mạc với các tiết mục về Đà Lạt xưa nay và Đà Lạt trong tương lai gắn với hình ảnh người nông dân Đà Lạt Lâm Đồng.
Tại lễ khai mạc, ban tổ chức chính thức công bố công nhận thương hiệu Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành.
Festival Hoa Đà Lạt được tổ chức 2 năm một lần, là điểm đến văn hóa du lịch cho người dân, du khách trong và ngoài nước.
Đây cũng là dịp để tỉnh Lâm Đồng quảng bá thương hiệu du lịch và thu hút đầu tư.
Với chủ đề Hoa Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành.
Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 diễn ra đến ngày 27 tháng 12.